Tại thành phố Vũng Tàu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã dự hội nghị sơ kết thực hiện giao ước thi đua 6 tháng đầu năm 2020 của cụm thi đua các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Phó Chủ tịch nước đánh giá các địa phương đã thực hiện hiệu quả 4 phong trào thi đua do Trung ương phát động.
Lan tỏa tích cực các gương điển hình, cách làm hay trong xã hội, tổ chức khen thưởng kịp thời, tạo được sự khích lệ rất lớn trong nhân dân.
Đồng chí đề nghị thời gian tới cần tiếp tục đẩy mạnh 4 phong trào thi đua, chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng và Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc sắp tới.